Malaysia đã phát hiện ra một biến chủng của virus corona có khả năng lây lan nhanh gấp 10 lần so với chủng SARS-CoV-2 có nguồn gốc ở Vũ Hán, Trung Quốc.
Giám đốc y tế Malaysia cho biết biến chủng của virus corona tên là D614G được phát hiện trong 4 ca mắc từ hai ổ dịch COVID-19 ở nước này.
Biến chủng mới được các nhà khoa học phát hiện vào cuối tháng 7 năm nay.
Với phát hiện mới, Malaysia khuyến cáo người dân cần phải cẩn thận hơn và tiếp tục tuân thủ các biện pháp phòng chống dịch COVID-19 như giãn cách xã hội, vệ sinh cá nhân và đeo khẩu trang.
Cũng theo chuyên gia này, chủng virus mới được tìm thấy trong các xét nghiệm sơ bộ và các xét nghiệm tiếp theo sẽ được tiến hành trên nhiều các ca nhiễm khác.
Hiện hệ thống y tế công cộng của Malaysia đã kiểm soát được sự lây lan của virus từ các khu vực bị ảnh hưởng.